Lên mạng mua giấy đi đường giả với ý định là qua các chốt kiểm soát.
Đối tượng Phạm Thanh Nhơn sinh năm 1995, trú tại huyện Rồng Trôm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9 tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Thuộc xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách, tổ công tác công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra xe ô tô do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình kiểm tra, Phạm Thanh Nhơn xuất trình một giấy đi đường do Phó Chủ tịch.
Ubnd tỉnh Bến Tre ký có dấu hiệu làm giả nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhơn khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả.
Với giá 150 đồng để qua các chốt kiểm soát.
Khi kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang và thu giữ hơn 100 gam ma túy và hơn 500 triệu đồng.
Tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang đối tượng.
Lâm Văn Kiến.
tuổi, trú tại huyện Ba Bể, đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Thái Nguyên về Ba Bể để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là ba gói có khối lượng hơn 100 gram, 10 viên hồng phiến và một gói nhỏ hồng phiến.
Một điện thoại di động, một xe ô tô và 5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 500 triệu đồng.
Và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ và.
Đối tượng Đinh Minh Tâm, 24 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, từ Kiên Giang về Đà Nẵng.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên lấy ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Tâm đã bị công an thành phố Đà Nẵng truy nã theo quyết định số 03 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ cuối tháng 3 năm 2021, Tâm bắt đầu điều hành hoạt động từ xa và chỉ đạo cho hai thành viên thân cận.
Là Nguyễn Thanh Trung, 23 tuổi, quê ở Quảng Trị, Vũ Văn Hà, 22 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Trực tiếp đi nhận hàng cũng như là giao ma túy cho các con nghiện tại Đà Nẵng.
Sau khi xác lập chuyên án vào đầu tháng 4, công an thành phố Đà Nẵng thực hiện bắt quả tang Trung và Hà.
Khi vừa nhận ma túy mà Tâm ở thành phố Hồ Chí Minh gửi về, thu giữ 581 viên thuốc lắc, 10 gram kentamin.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn khi dịch bệnh bùng phát, đến đầu tháng 10 Tâm bị phát hiện bắt giữ.
khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang và đã được di lý về Đà Nẵng phục vụ công tác điều tra.
Để có tiền đánh bạc, đối tượng Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1990, trú tại huyện Chợ Mới.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 960 triệu đồng của người quen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Khánh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ ngày 8 đến ngày 19 tháng 3 năm hai.
Khánh đăng ký tài khoản đánh bạc trên trang web W88 để tham gia đánh bạc online trên mạng.
Thua với số tiền gần 600 triệu đồng.
Và để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh đã tìm cách mượn của bà Nguyễn Thị Niềm trú tại thành phố Long Xuyên.
Số tiền 130 triệu đồng rồi đem nạp vào tài khoản tham gia đánh bạc online và bị thua hết.
Sau đó Khánh tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối nhằm tạo niềm tin để bà Niềm cho Khánh vay thêm nhiều lần.
Với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Số tiền trên Khánh đã nạp vào tài khoản.
Tiếp tục đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tố giác hành vi của Khánh.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.

Thưa quý vị, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Liên.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoàn Kết, phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoa Thám.
Xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi ở đuôi mắt trái.
Và đối tượng Chu Văn Nam, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Lâm 2, xã Thụy Lâm.
Huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lên mạng mua giấy đi đường là giả với ý định là qua chốt kiểm soát, đối tượng Phạm Thanh Nhơn sinh năm 1995.
Chú tại huyện Rồng Trôm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9 tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách.
Tổ công tác công an huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre đã phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra xe ô tô do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình kiểm tra, Phạm Thanh Nhơn xuất trình một giấy đi đường do Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre ký có dấu hiệu làm giả.
Nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả với giá là 150.000 đồng để qua các chốt kiểm soát.
Kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang và thu giữ hơn 100 gram cùng hơn 500 triệu đồng.
Tại Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang đối tượng Lâm Văn Kiến.
Tuổi trú tại huyện Ba Bể đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Thái Nguyên về Ba Bể để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ có 3 gói khối lượng hơn 100 gram, 10 viên hồng phiến và một gói nhỏ hồng phiến dạng bột màu trắng hồng, một điện thoại di động, một xe ô tô và 5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 500 triệu đồng và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Để có tiền đánh bạc, Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1990, trú tại huyện Chợ Mới đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 960 triệu đồng của người quen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Khánh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ ngày 8 cho đến ngày 19 tháng 3 năm 2021, Khánh đăng ký tài khoản đánh bạc trên trang web W88 để tham gia đánh bạc online trên mạng và thua với số tiền gần 600 triệu đồng.
Để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh đã tìm cách mượn của bà Nguyễn Thị Niềm, trú tại thành phố Long Xuyên số tiền 130 triệu đồng.
Rồi đem nạp vào tài khoản tham gia đánh bạc online, sau đó bị thua hết.
Sau đó Khánh tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối tạo niềm tin để bà Niềm cho Khánh vay thêm nhiều lần với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Số tiền trên Khánh tiếp tục nạp vào tài khoản chơi đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh cho nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác hành vi của Khánh.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành bắt giữ Nguyễn Hữu Phú sinh năm 1996, trú tại xã Lộc Bổn, huyện Phú Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, nạn nhân bị mất trộm lại chính là dì ruột của Phú.
Theo điều tra ban đầu, do mối quan hệ họ hàng với chị Ngô Thị Hường ở xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, Phú thường xuyên đến nhà chị Hường chơi và biết chỗ chị Hường thường cất tài sản cũng như là cất chìa khóa tủ.
Vào ngày 25 tháng 9, lợi dụng lúc chị Hường đi vắng.
Nguyễn Hữu Phú đến nhà mở tủ và lấy trộm hơn 10 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Phú khai nhận đã lấy trộm của chị Hường 9 chiếc nhẫn, 2 dây chuyền, một đôi bông tai, một chiếc lắc vàng 24K và số vàng trộm cắp được.
Phú đem bán với số tiền hơn 70 triệu đồng, sau đó đã tiêu xài cá nhân hết.
Còn tại Khánh Hòa, có một nhóm tội phạm chuyên cướp giật tài sản vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ một số tăng vật có liên quan đến.
Các vụ cướp giật trên địa bàn.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Bùi Hữu Cao và Nguyễn Trí Hảo.
Qua điều tra bước đầu, hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 3 cho đến nay.
Hai đối tượng đã thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Cướp được ba điện thoại.
Thủ đoạn của hai đối tượng là vào các buổi trưa hoặc buổi tối.
Hai đối tượng đi trên hai xe máy bám theo những người phụ nữ đi một mình.
Cả hai sẽ đi theo.
Khi chủ nhân sơ hở vừa điều khiển xe vừa sử dụng điện thoại.
Một đối tượng sẽ ra tay giật tài sản.
Còn đối tượng còn lại sẽ ngăn cản nếu như có người truy đuổi.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ hai xe máy là phương tiện gây án.
Nhằm đảm bảo các biện pháp khoanh vùng, bóc tách các trường hợp nghi nhiễm.
Giờ 10 phút ngày 3 tháng 10, bốn xe buýt đã rời Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đưa 136 trường hợp F1 về nơi cách ly tập trung.
Và trong ngày hôm nay mùng 3 tháng 10.
Các đơn vị sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần hai với nhân viên y tế.
Người nhà bệnh nhân và các hộ dân xung quanh để có hướng xử lý tiếp theo.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết.
Công dân đã được tiêm hai mũi vaccine phòng dịch sẽ được tích hợp thẻ xanh.
Tiêm một mũi được tích hợp thẻ vàng trên căn cước gắn chip.
Công dân có thể sử dụng duy nhất thẻ căn cước gắn chip.
Để thực hiện giao dịch đối với rất nhiều tiện ích.
Cơ quan chức năng đảm bảo dữ liệu công dân được đối sánh.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua quy trình xác minh đảm bảo chính xác.
Bên cạnh đó, dữ liệu công dân được đảm bảo bảo mật tuyệt đối.
Không ai có thể đọc và sao lưu dữ liệu cá nhân.
Dữ liệu được tích hợp trên căn cước công dân.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Đối với một phụ nữ 53 tuổi, chú huyện Nhơn Trạch.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín danh dự của cơ quan tổ chức.
Cụ thể, ngày 28 tháng 9, Công an huyện Nhơn Trạch phát hiện tài khoản Facebook có tên Điệp Em.
Đăng tải hai bài viết có nội dung bôi nhọ, vu khống lực lượng công an.
Tại buổi làm việc, chủ tài khoản Facebook trên đã nhận thức được hành vi vi phạm của mình.
Gỡ bỏ bài viết, xin lỗi lực lượng công an, đồng thời cam kết không tái phạm.
và chấp hành các quy định của pháp luật về sử dụng mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành bắt giữ và di lý thành công Đinh Minh Tâm.
bốn tuổi, chú phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu, từ Kiên Giang về Đà Nẵng.
Là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên lấy ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Đà Nẵng tiêu thụ.
Tâm bị công an thành phố truy nã theo quyết định số 03 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đưa ra nhiều lý do gian dối, Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1990.
trú tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã nhiều lần vay tiền của bà Nguyễn Thị Niềm, sinh năm 1965.
Trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
với tổng số tiền là 965 triệu đồng. Toàn bộ số tiền vay trên, Khánh đã đem đi đánh bạc qua mạng.
Đến hạn trả nợ vay, Khánh cắt đứt liên lạc với bà Niềm.
Bị hại đã tố cáo Khánh đến cơ quan công an.
Và sau đó Khánh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố.
Và bắt tạm giam để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thị Dung, trú tại Bình Dương.
Để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng.
Trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo điều tra ban đầu, Dung và Tùng quen biết nhau năm 2000.
Sau đó Dung về sống chung với Tùng và cha mẹ ruột của Tùng.
Ở xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Ngày 12 tháng 9 năm 2021, Dung và Tùng xảy ra mâu thuẫn.
Nhưng được mẹ của Tùng nhiều lần can ngăn.
Sau đó Dung nghe Tùng nói chuyện điện thoại.
Nghi là Tùng nói chuyện với bạn gái.
Nên đến 21 giờ cùng ngày, Dung đã dùng dụng cụ rút xăng từ xe mô tô.
Rồi dùng xăng tạt vào người Tùng và bật lửa gây cháy.
Tùng được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng đến tối ngày 13 tháng 9 thì tử vong.
Khi hay tin Tùng tử vong, Dung đã đến công an xã Tân Thành.
Huyện Bình Tân đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Huỳnh Minh Dương.
Trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B.
Thị trấn Ia Ca để nhậu cùng bạn. Dương gặp Huỳnh Văn Tây tại đây.
Nhớ lại mâu thuẫn trước kia nên Dương nảy sinh ý định đánh Tây.
Để trả thù, Dương rút con dao bấm mang sẵn trong người.
Đến đâm nhiều nhát vào lưng và ngực bụng của Tây.
Sau khi gây án xong thì Dương bỏ trốn.
Còn Tây được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau đó biết không thể thoát tội nên Dương đã đến công an thị trấn Ia Ca để đầu thú.
Những năm vừa qua.
Một số tổ chức phản động đã bị đồng bào các buôn làng tẩy chay và lực lượng chức năng xóa bỏ.
Tuy nhiên, các đối tượng phản động bên ngoài và Phun Rô Lưu Vong vẫn chưa từ bỏ âm mưu, ý đồ chống phá.
Và mới đây chúng tiếp tục lập ra một tổ chức phản động mới với tên gọi là Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Để tiến hành các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Tháng 9 năm 2020, tổ chức phản động có tên gọi là Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam của Phunro.
Đã bị các lực lượng chức năng đấu tranh làm tan rã.
Sau đó, Aga, một đối tượng Phunro lưu vong ở Mỹ, hiện đang bị công an tỉnh Gia Lai truy nã về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đã chỉ đạo một số đối tượng tham gia Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam trước đây.
Lập ra một tổ chức phản động khác với tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do chính y cầm đầu.
Aga đã chỉ định nhân sự ban đại diện tạm thời trong nước gồm 5 thành viên do đối tượng A Đảo.
Chú ở huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, làm giáo hội trưởng.
Mục đích của tổ chức phản động này là lôi kéo bà con tín đồ người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên tham gia tổ chức.
Nấp dưới vỏ bọc dân chủ, nhân quyền, độc lập tự do tôn giáo và lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để chống phá Việt Nam.
Và thực tế thì các đối tượng cũng đã lôi kéo được một số những người mà ảo tưởng, những người mà nhận thức hạn chế.
Rồi trong đó là có cả một số các đối tượng Phun Rô chưa chịu từ bỏ cái âm mưu, ý đồ hoạt động, chưa chịu được cải tạo để tham gia vào.
Để tiếp tục thực hiện cái âm mưu là chống Đảng Nhà nước Việt Nam, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Các đối tượng chỉ đạo tất cả các số đối tượng ở bên trong tham gia vào các hoạt động tập huấn nhân quyền, hội họp trực tuyến.
Tìm mọi cách để thu thập các cái thông tin ở bên trong, rồi bịa đặt xuyên tạc vu cáo để chuyển ra bên ngoài.
Làm ảnh hưởng tới cái uy tín, cái vị thế của Việt Nam.
Thì có thể nói rằng đây là âm mưu, một cái hoạt động rất là thâm độc.
Với những âm mưu, thủ đoạn đó, tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành.
Đấng Christ Tây Nguyên đã lôi kéo được một số tín đồ tin lành trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tham gia.
Sau khi bị lôi kéo tham gia Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Các đối tượng này đã tiếp tục đi tuyên truyền, lôi kéo thêm những người thân trong gia đình.
Các tín đồ sinh hoạt đạo thuần túy nhẹ dạ cả tin khác trong buôn cùng tham gia.
Chúng lén lút tập hợp tình hình, gửi các báo cáo xuyên tạc về tình hình tôn giáo, nhân quyền.
Cho số phản động bên ngoài để chống phá.
Bên cạnh đó, thông qua các ứng dụng của mạng xã hội như WhatsApp, GoToMeeting.
Các đối tượng này còn tích cực tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền.
Do số phản động bên ngoài tổ chức để hướng dẫn cách thức viết báo cáo vi phạm về nhân quyền.
Tự do tôn giáo, đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự, phương pháp thu thập.
Cung cấp các thông tin sai lệch về tình hình trong nước.
Cũng như cách thức đối phó với cơ quan công an khi bị phát hiện.
Những hoạt động này, chúng tôi cũng đã thu giữ in sao nhiều cái tài liệu phản ánh quan hệ hoạt động của số này, kể cả cái việc mà thể hiện cái sự tài trợ của tiền bạc.
Của số đối tượng ở bên ngoài vào số bên trong để số bên trong có cái điều kiện đi lôi kéo phát triển mạng lưới trong nội địa.
Thế thì qua đấu tranh thì các đối tượng đã hoàn toàn thừa nhận những vi phạm của bản thân.
Và cũng thấy rằng đây là những việc làm vi phạm pháp luật Việt Nam.
Những việc làm đi ngược lại với lợi ích của quốc gia, của dân tộc.
Rất là mong rằng là chức sắc, tín đồ các tôn giáo rồi người dân nói chung là nhận thấy rõ.
Cái âm mưu, cái thủ đoạn hoạt động của các đối tượng lên án và không bị lôi kéo.
Tham gia vào những hoạt động tương tự trong thời gian sắp tới.
Đối với bà con dân tộc ở tại Ea Tu này là tôi thấy họ đi theo đạo không có sự ép buộc, một cách tự do.
Nhà nước thấy, ví dụ như không có chỗ sinh hoạt thì anh em bà con họ xin.
Thì chính quyền cũng tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để cho các.
Coi như là xây một cái nhà thờ để làm nơi thờ tự.
Không có gì là gọi là cấm đoán hoặc thì tôi thấy bà con rất là vui mừng và phấn khởi.
Thực tế thì anh em bà con tín đồ thuần túy á, họ thấy được cái vấn đề lôi kéo chia rẽ.
Ví dụ như Tin Lành Đấng Christ này, tuyên truyền xuyên tạc để nói xấu chế độ.
Nói xấu chính sách, nói xấu nhà nước, lôi kéo tín ngưỡng tôn giáo.
Bà con các dân tộc thì không nghe tin tức bên ngoài kẻ xấu nó xúi giục hoặc là lôi kéo bà con.
Hiện nay, cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Trong Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên để xử lý trước pháp luật.
Qua đây, mỗi chức sắc, tín đồ và người dân hãy đề cao cảnh giác, không tin.
Không nghe các đối tượng lôi kéo tham gia vào các hoạt động tôn giáo trái phép.
Vi phạm pháp luật, chống lại Đảng, nhà nước, đồng thời tích cực tố giác.
Phối hợp với chính quyền và lực lượng công an các cấp ngăn chặn, góp phần loại bỏ tổ chức phản động.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên ra khỏi cộng đồng.